Thưa quý vị, đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Hoành Mô.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh vừa phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển số lượng lớn vịt giống không rõ nguồn gốc.
Khi đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát bảo vệ biên giới tại khu vực thôn Đồng Cậm.
Xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh, lực lượng chức năng phát hiện ô tô tải do Đinh Văn Lâm.
Trú tại huyện Bình Liêu điều khiển, đang di chuyển về hướng trung tâm huyện Bình Liêu.
Kiểm tra trên thùng xe thì phát hiện có 356 lồng nhựa màu đen chứa gần 43.000 con vịt giống.
Tại thời điểm kiểm tra thì lái xe Lâm không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của số vịt giống trên xe.
Qua xác minh ban đầu, Lâm khai nhận vận chuyển thuê số vịt giống trên lấy 1 triệu đồng tiền công.
Vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu Hoành Mô tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ phá hơn 2 hecta rừng để xây đường dây truyền tải điện thuộc dự án thủy điện Trở Hy.
Ubnd tỉnh Quảng Nam vừa yêu cầu các ngành chức năng địa phương kiểm tra và xử lý vụ phá rừng thi công đường dây tải điện Thủy điện Trở Hy, huyện Tây Giang.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cũng đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Phối hợp với các ngành địa phương liên quan khẩn trương kiểm tra, làm rõ vụ việc.
Và tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh trình Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, báo cáo thường trực Tỉnh ủy.
Tình hình kết quả điều tra, xử lý vụ phá rừng thi công đường dây tải điện thủy điện Trở Hy theo yêu cầu.
Thời gian báo cáo là trước ngày mười tháng 3 năm 2024.
Liên quan đến vụ phá rừng này, theo hạt kiểm lâm huyện Tây Giang đã khởi tố vụ án và chuyển hồ sơ sang công an huyện Tây Giang điều tra.
Cũng liên quan đến dự án thủy điện lần này, thì Công an huyện Đông Giang cũng đang điều tra và xử lý những tổ chức cá nhân liên quan đến việc phá rừng tại xã Makoi.
Đây được xem là vụ phá rừng liên huyện có quy mô lớn nhất trong vài năm trở lại đây.
Hiện nay vẫn còn khoảng một nửa số cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên cả nước chưa thực hiện xuất hóa đơn điện tử theo từng lần bán.
Như vậy thì sau gần 2 năm quy định này có hiệu lực.
Thì việc triển khai đến nay vẫn còn rất chậm.
Tháng 3 này thì bên cạnh việc là đẩy mạnh tuyên truyền, cơ quan thuế sẽ xử lý nghiêm các cây xăng chỉ hoãn không tuân thủ quy định về việc xuất hóa đơn điện tử theo từng lần bán.
Theo thống kê của Tổng cục Thuế, hiện có 23 địa phương có 70% cửa hàng xuất hóa đơn điện tử, tại 31 địa phương tỷ lệ này dưới 55.
Cả nước hiện có gần 8.800 cửa hàng bán lẻ xăng dầu xuất hóa đơn theo từng lần bán.
Bằng khoảng 55% tổng số cửa hàng trên toàn quốc.
Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng đã đến lúc phải ấn định thời hạn cuối cùng cho việc áp dụng hóa đơn điện tử trong kinh doanh xăng dầu với những chế tài đủ sức gian đe.
Việc khất lần thời hạn thực hiện không chỉ tạo cơ hội cho nạn kinh doanh trái phép xăng dầu và trốn thuế hoành hành.
Mà còn khiến cho thị trường xăng dầu kém minh bạch, đe dọa đến an ninh năng lượng của đất nước.
Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt Lê Hoàng Duy,
Nguyễn Văn Tấn hay còn gọi là Quẹo, 28 tuổi, Nguyễn Huy Tùng, 28 tuổi, cùng ngụ tại huyện Hóc Môn về hành vi cướp giật tài sản.
Đây là nhóm đối tượng đã giật ba sợi dây chuyền vàng bạch kim trị giá hàng chục triệu đồng vào ngày mùng 3 Tết trên địa bàn của huyện Củ Chi.
Ngoài ra, công an cũng đã khởi tố bắt giam Nguyễn Phước Đạt thuộc xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo điều tra, sáng mùng 3 Tết tức ngày 12 tháng 2.
Theo bàn tính từ trước, Duy chở Tùng chạy trước để cướp giật.
Tấn chạy sau cán địa gây khó khăn cho người dân khi truy đuổi.
Gần trưa, cả nhóm đi vào khu vực chợ xóm mới, xã An Nhân Tây, huyện Củ Chi thì phát hiện người đàn ông đeo dây chuyền vàng trên cổ.
Duy sau đó chạy xe, chờ Tấn áp sát cướp giật dây chuyền vàng của người đàn ông rồi tẩu thoát.
Khi cả ba đi đến địa bàn xã Trung Lập Thượng và xã Phước Thạnh thì tiếp tục cướp giật hai sợi dây chuyền vàng và bạch kim của hai người đi đường.
Nhóm này chạy về địa bàn huyện Hóc Môn. Tùng và Duy đi bán sợi dây chuyền khoảng 3,8 chỉ và khoảng 2 lượng cho Đạt với giá 67 triệu đồng.
Riêng sợi dây chuyền bạch kim, Tùng mua lại với giá 14 triệu đồng.
Theo công an, Duy Tùng đã thay ốp nhựa biển số, vứt bỏ các tăng vật liên quan và đi Long An, Lâm Đồng, Vĩnh Long, Kiên Giang để trốn.
Nhưng nhanh chóng bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Củ Chi phối hợp với đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm bắt giữ.
Riêng Tấn hiện đang bỏ trốn. Mở rộng vụ án, công an huyện Củ Chi bắt thêm Nguyễn Thanh Hùng, ngụ Hóc Môn.
Hùng Duy Tùng cùng khai, việc Hùng cùng với Tấn thực hiện hai vụ cướp giật tài sản trên địa bàn quận 12 vào ngày mùng 2 Tết, tức ngày 11 tháng 2.
Tài sản cướp giật được bán với giá hơn 40 triệu đồng chia nhau.
Hiện công an huyện Củ Chi đang phối hợp với công an quận 12 rà soát truy tìm người bị hại.
Ngoài ra, nhóm này còn khai trước đó đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản trên địa bàn các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an huyện Củ Chi đang phối hợp với công an các tỉnh thành để xử lý.
Công an cũng tìm người bị hại và kêu gọi Nguyễn Văn Tấn, hay còn gọi là Quẹo, 28 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn, tp hcm.
Sớm ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Liên quan vụ việc ban quản trị chung cư Miếu Nổi thuộc quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh bị khởi tố bắt giam về tội tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra, khi còn là trưởng ban quản trị chung cư Miếu Nổi, phường 3, quận Bình Thạnh, Phạm Phương đã bắt tay với đơn vị lắp đặt để nâng khống giá lắp thang máy.
Theo điều tra, thời điểm đang tại chức, Phạm Phương với tư cách là trưởng ban quản trị chung cư Miếu Nổi đã bàn bạc với Phan Phương Đại lắp đặt 4 thang máy ở lô B và lô C với giá rẻ.
Để nâng khống giá trị thang máy trong hợp đồng.
Sau đó Phan Phương Đại đề xuất lắp thang máy giá rẻ thì mỗi thang chỉ mua ba linh kiện chính nhập khẩu Thái Lan hoặc Hàn Quốc là máy kéo, tủ điện và cáp tải.
Các chi tiết còn lại mua vật liệu gia công hoặc thuê công ty khác gia công nhằm giảm giá thành, chiếm đoạt 835 triệu đồng và chia nhau.
Trong quá trình làm trưởng ban quản trị chung cư Miếu Nổi, Phương đã thuê đơn vị thi công sửa chữa đường nội bộ.
Dù nhiều lần bị Ủy ban Nhân dân phường 3, quản lý đô thị quận Bình Thạnh, thanh tra sở xây dựng lập biên bản nhắc nhở, yêu cầu giữ nguyên thiết kế ban đầu vì chưa có giấy phép xây dựng.
Khi bị xứ phạt thì Phương sử dụng tiền đóng góp của cư dân để nộp phạt.
Ngoài ra, Phương cùng ban quản trị chung cư không lấy ý kiến cư dân, tự bàn bạc thống nhất lấy mặt bằng thuộc phần sử dụng chung của chung cư cho nhiều người thuê mua bán.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam bị can đối với Phạm Phương, Đinh Việt, Phan Phương Đại về hành vi tham ô tài sản.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau khi truyền hình Công an Nhân dân phản ánh loạt phóng sự làm minh bạch thị trường thực phẩm thức uống dinh dưỡng gắn mác sữa dễ gây hiểu nhầm cho người tiêu dùng.
Mới đây, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã có văn bản thông tin về một số sản phẩm đã có thay đổi trong việc ghi nhãn mác và quảng cáo sản phẩm thức uống dinh dưỡng.
Cụ thể, Cục An toàn Thực phẩm đã có văn bản số 362 thông tin về việc báo chí và dư luận phản ánh dòng sản phẩm Nuvi của công ty cổ phần thực phẩm dinh dưỡng Nutifood về việc ghi nhãn và quảng cáo không đúng quy định của pháp luật.
Sau khi nhận được phản ánh, Cục An toàn Thực phẩm đã yêu cầu Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Bình Dương kiểm tra, xác minh.
Ngày 19 tháng 2 năm 2024, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Bình Dương đã có báo cáo của công ty cổ phần dinh dưỡng Nutifood về các nội dung mà công ty này khắc phục như sau.
Đối với việc đặt tên sản phẩm, sau khi nhận được phản ánh, công ty Nutifood đã tiến hành đổi tên và tiến hành tự công bố lại hai sản phẩm với tên mới là thực phẩm bổ sung Nuvi, thức uống sữa tươi, trái cây vị cam và thực phẩm bổ sung Nuvi, thức uống sữa tươi, trái cây vị nho.
Đối với việc quảng cáo sản phẩm, sau khi nhận được phản ánh, công ty đã tiến hành gỡ bỏ các quảng cáo này.
Hiện nay, công ty đang thực hiện quảng cáo với tên mới đổi nêu trên tại website www.nutifood.com.vn.
Việc tiếp nhận thông tin phản ánh của báo chí và dư luận của công ty Nutifood và có động thái xử lý khắc phục những tồn tại trong việc đặt tên và quảng cáo những sản phẩm như trên là hành động rất tích cực, góp phần làm minh bạch thị trường sữa tại Việt Nam.
Tòa án đã triệu tập bà Nguyễn Phương Hằng đến phiên tòa phúc thẩm, tuy nhiên bà Hằng đã xin vắng mặt.
Theo kế hoạch, ngày 11 tháng 3, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm sẽ đưa ra xét xử phúc thẩm vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Do bà Nguyễn Phương Hằng, giám đốc công ty cổ phần Đại Nam cùng bốn đồng phạm thực hiện.
Phiên xử này được mở do bốn đồng phạm của bà Nguyễn Phương Hằng gồm Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật, cựu giảng viên trường Đại học Luật Tp Hcm, Nguyễn Thị Mai Nhi, cựu trợ lý của bà Hằng, Lê Thị Thu Hà, cựu nhân viên Công ty Cổ phần Đại Nam, Huỳnh Công Tân, cựu trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam và hai người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan vụ án là Đinh Thị Lan, Đinh Thị Hàng Ni kháng cáo.
Dù không kháng cáo, nhưng bà Nguyễn Phương Hằng cũng được triệu tập.
Song, trước phiên xử này, bà đã có đơn xin xét xử vắng mặt.
Bà Hằng đang chấp hành bản án 3 năm tù giam mà Tòa án Nhân dân tp Hcm khi xét xử sơ thẩm vụ án đã tuyên.
Trước đó, ngày 1 tháng 3 vừa qua, bà Nguyễn Phương Hằng cũng có đơn xin vắng mặt tại phiên xét xử cho bị cáo Đặng Thị Hàng Ni về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử sơ thẩm đã tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù đối với bị cáo Hàn Ni.